trong chuyến công tác tại các tỉnh tây nguyên sáng nay trung tướng nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với đảng ủy ban giám đốc công an tỉnh lâm đồng
Sau khi nghe báo cáo, Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ đã ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Công an Hải Phòng nói chung, các phòng nghiệp vụ nói riêng trên các mặt công tác, những kết quả mà Công an Hải Phòng đạt được trong thời gian qua trên nhiều lĩnh vực, góp phần đáng kể vào nhiệm vụ chung của toàn lực lượng. Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ cũng ghi nhận những kiến nghị, đề xuất thỏa đáng của Công an Hải Phòng để báo cáo lãnh đạo Bộ Công an xem xét, giải quyết và điều chỉnh phù hợp với tình hình thực tế công tác của đơn vị địa phương. Trong chuyến công tác tại các tỉnh Tây Nguyên, sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng. Sau khi nghe báo cáo một số kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Lâm Đồng đã đạt được từ đầu năm đến nay, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận sự nỗ lực của tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh sự đoàn kết thống nhất của toàn công an tỉnh đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Triển khai nhiều giải pháp bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trọng tâm là đã bảo vệ tuyệt đối an toàn và tổ chức thành công Đại hội Đảng cấp cơ sở trong Công an tỉnh Lâm Đồng theo đúng kế hoạch.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đánh giá cao sự nỗ lực của Công an tỉnh Lâm Đồng trong giải quyết các vụ án liên quan đến xâm phạm an ninh quốc gia, phòng ngừa các loại tội phạm.
Đã có nhiều giải pháp và đấu tranh triệt để với tội phạm tín dụng đen, có đối sách hợp lý để giải quyết các vụ mâu thuẫn tranh chấp kéo dài, từ đó không tạo điểm nóng về an ninh trật tự.
Trong công tác xây dựng lực lượng, đồng chí Thứ trưởng biểu dương Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai thực hiện quyết liệt đề án của Bộ Công an về bố trí công an chính quy đảm nhận các chức danh công an xã.
Vì thế, đến thời điểm hiện tại, 100% số xã ở Lâm Đồng đã được bố trí công an chính quy.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục thực hiện tốt kế hoạch của Bộ Công an về bố trí công an xã là công an chính quy để bảo đảm thu thập dữ liệu thực hiện đúng tiến độ dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân.
Sau khi triển khai nội dung các quyết nghị của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác cán bộ đối với Công an tỉnh Lâm Đồng, đồng chí Thứ trưởng chỉ đạo Công an tỉnh Lâm Đồng tiếp tục duy trì sự đoàn kết, phát huy những kết quả đã đạt được trong 9 tháng đầu năm, triển khai thực hiện tốt các kế hoạch công tác công an, quyết tâm giữ vững địa bàn, hoàn thành xuất sắc các mục tiêu, chỉ tiêu công tác đã đề ra.
Cũng trong sáng nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Yên Bái.
8 tháng đầu năm 2020, Công an tỉnh Yên Bái đã chủ động trong công tác nắm tình hình, triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn có hiệu quả với âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, của tỉnh và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến thăm và làm việc tại tỉnh.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Tấn Tới biểu dương những kết quả đạt được của Công an tỉnh Yên Bái trong 8 tháng vừa qua.
Về phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết, chỉ thị về nhiệm vụ công tác công an năm 2020, tập trung rà soát, đánh giá tiến độ, kết quả thực hiện các chỉ đạo của Bộ và các nhiệm vụ đã được Công an tỉnh đề ra, thường xuyên quán triệt nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của công tác kế hoạch tài chính hậu cần kỹ thuật, chủ động đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu trong tình hình mới, xây dựng kế hoạch, phương án cụ thể để thực hiện có hiệu quả các.
Đối ngoại, viễn thông, cơ yếu, công nghệ thông tin, cảnh vệ, chú trọng làm tốt công tác quản lý cán bộ, nâng cao trình độ nghiệp vụ, pháp luật, năng lực xử lý các vấn đề nảy sinh, tiếp tục học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh gắn với học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân, phát huy truyền thống, xây dựng lực lượng công an tỉnh trong sạch vững mạnh.
Tại Hà Giang, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã đến dâng hoa, dâng hương các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia huyện Vị Xuyên và điểm cao 468 xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên.
Trong không khí trang nghiêm, thành kính, đoàn đã kính cẩn đặt vòng hoa, dâng hương, nghiêng mình tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Nguyện tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân, ra sức thi đua học tập, tu dưỡng, rèn luyện, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ chính trị được giao, góp sức xây dựng quê hương, đất nước ngày càng giàu đẹp.
Xứng đáng với sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ.
Tiếp đó, đoàn đã đến dâng hương các anh hùng liệt sĩ tại điểm cao 468 thuộc xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên.
Hơn 35 năm trước, đây là chiến trường ác liệt nhất của cuộc chiến tranh biên giới phía Bắc.
Gần 5.000 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh anh dũng, hơn 9.000 người bị thương.
Hiện vẫn còn hơn 2.000 hải cốt liệt sĩ còn nằm rải rác trong khe đá, thung sâu vẫn chưa được tìm thấy và quy tập.
Sáng nay tại Công an thành phố Cần Thơ, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm và tập huấn công tác thống kê trong Công an nhân dân.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, từ đầu năm 2020 đến nay, chỉ tính riêng lực lượng cảnh sát môi trường, công an 32 địa phương phía Nam đã phát hiện trên 4.500 vụ, khởi tố, đề nghị khởi tố gần 60 vụ với trên 80 đối tượng, xử phạt, đề xuất xử phạt vi phạm hành chính gần 3.000 vụ với tổng số tiền trên 84 tỷ đồng.
Hội nghị tập trung đánh giá tình hình, kết quả công tác tham mưu, chỉ đạo, hướng dẫn trong phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm, vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên, an toàn thực phẩm, việc thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản và công tác hồ sơ, thống kê nghiệp vụ cảnh sát, đánh giá việc thực hiện thẩm quyền và tiến hành một số hoạt động điều tra của lực lượng cảnh sát môi trường tại đơn vị địa phương.